Liên quan đến vụ việc nhiều thanh thiếu niên tổ chức đua xe trái phép vào tối qua 30 tháng 4.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đã tạm giữ 26 xe máy độ chế.
Xe mô tô phân khối lớn và đưa các thanh thiếu niên tham gia đua xe về cơ quan công an làm việc.
Để hoàn tất các hồ sơ, thủ tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào đêm ngày 30 tháng 4, Công an thành phố Bảo Lộc đã bố trí lực lượng chốt chặn tại các tuyến đường.
Để chấn áp, ngăn chặn nhóm đua xe trái phép này.
Trong quá trình lực lượng công an làm nhiệm vụ thì nhiều thanh thiếu niên đã rú ga, nẹt bô.
Chạy với tốc độ cao để khiêu khích, thách thức.
Sau nhiều giờ bám sát các nhóm đua xe, lực lượng công an đã khống chế hơn 30 thanh thiếu niên tuổi.
Từ 16 đến 28 và tạm giữ 26 phương tiện xe máy độ chế và xe mô tô phân khối lớn.
Đặc biệt qua test nhanh có 4 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.